Thưa quý vị, thời gian qua mặc dù Bộ Công an cũng như công an các đơn vị địa phương.
Đã tích cực đấu tranh triệt phá nhiều vụ việc, bắt giữ nhiều đối tượng.
Liên quan đến tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tuy nhiên thì tình trạng này vẫn có diễn biến phức tạp và khó lường.
Mới đây, Công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái đã điều tra bắt giữ hai đối tượng.
Sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Yên Bái. Thái Văn Đại, 19 tuổi, trú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh, vừa bị.
Công an thành phố Yên Bái bắt giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đầu năm 2022, do không có tiền tiêu xài, Đại đã lên mạng lập nhiều tài khoản Facebook.
Zalo với các tên gọi khác nhau như đại cầm đồ, đại quay đầu, lính đánh thuê.
Với thủ đoạn này, Đại đã lừa được của các bị hại số tiền hơn 900 triệu đồng. Tôi lập một cái nick Face có tên là Đài Cầm Đồ. Tôi có đăng lên nhóm là người Việt ở tại Campuchia là nhận đón người từ.

Khi đã tạo được lòng tin với anh Mai, Vĩ rủ anh Mai cùng làm ăn rồi chiếm đoạt số tiền 330 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Bên cạnh sự tinh vi của đối tượng khi đã lợi dụng lòng tin của các bị hại.
Điều đáng nói nhất vẫn là sự nhẹ dạ cả tin của một bộ phận người dân.
Theo cơ quan công an, trong thời đại công nghệ thông tin bùng nổ như hiện nay.
Kéo theo đó, tội phạm sử dụng công nghệ cao có xu hướng gia tăng, diễn biến phức tạp và ngày càng tinh vi với những thủ đoạn liên tục thay đổi.
Trong 6 tháng đầu năm 2022 cho thấy nổi lên 5 cái loại phương thức thủ đoạn phổ biến.
Thứ nhất là giả danh cán bộ các cơ quan chức năng.
Thứ hai là làm quen có người yêu đương qua mạng tặng quà.
Thứ ba là chiếm quyền quản trị của các mạng xã hội, tài khoản mạng xã hội.
Thứ tư là cộng tác viên bán hàng.
Thứ năm là giả danh nhà mạng tặng quà.
Sau đó là thực hiện cái hành vi chiếm đoạt tài sản.
Mà chủ yếu ở đây cho thấy là các đối tượng lợi dụng vào sự nhẹ dạ, cả tin, thiếu hiểu biết.
Cộng với sự hám lợi của người bị hại để chiếm đoạt tài sản.
Có thể thấy.
Tội phạm sử dụng công nghệ để phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày càng gia tăng và có diễn biến phức tạp.
Các đối tượng sử dụng nhiều phương thức tinh vi đan xen lẫn nhau.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Chủ động cung cấp thông tin và phối hợp chặt chẽ với cơ quan công an.
Giúp đỡ lực lượng công an trong công tác xác minh, điều tra, làm rõ các đối tượng phạm tội.